Trong thời đại bùng nổ về dữ liệu và thông tin khách hàng như hiện nay.
Telepro đã giúp các doanh nghiệp giảm tới 20 đến 35% chi phí vận hành và giải quyết bài toán về telesales.
Năm 2019 là một năm đánh dấu nhiều sự kiện nổi bật của ngành công nghệ thông tin và truyền thông Việt Nam.
Trong đó, nghị quyết về cách mạng 4.0.
Việc triển khai các hoạt động để xây dựng chính phủ điện tử hay chiến lược Make in Việt Nam.
Người Việt tự tin làm chủ công nghệ đã nhận được sự quan tâm từ đông đảo cộng đồng xã hội.
Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện nổi bật của ngành ICT Việt Nam trong năm 2018.
Do Câu lạc bộ Nhà báo Công nghệ Thông tin bình chọn.
Ngày 27 tháng 9 năm 2019, Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 52 NQTU.
Về một số chủ trương, chính sách chủ động tham gia của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nhằm thúc đẩy quá trình đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với thực hiện các đột phá chiến lược và hiện đại hóa đất nước.
Phát triển mạnh mẽ kinh tế số, phát triển nhanh và bền vững dựa trên khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo và nhân lực chất lượng cao, nâng cao chất lượng cuộc sống, phúc lợi của người dân.
Bảo đảm vững chắc quốc phòng, an ninh, bảo vệ môi trường sinh thái.
Đây được cho là cuộc cách mạng về tư duy để dùng công nghệ làm đòn bẩy phát triển đất nước và theo kịp xu hướng phát triển của toàn cầu.
Nghị quyết đặt mục tiêu đến năm 2025, Việt Nam sẽ duy trì xếp hạng về chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu thuộc ba nước dẫn đầu ASEAN.
Xây dựng được hạ tầng số đạt trình độ tiên tiến của khu vực ASEAN, Internet băng thông rộng phủ 100% các xã.
Kinh tế số chiếm khoảng 20% GDP, năng suất lao động tăng bình quân trên 7% một năm.
Việt Nam đã tuyên bố chiến lược Make in Việt Nam. Lần đầu tiên Việt Nam tổ chức một diễn đàn có quy mô quốc gia về phát triển doanh nghiệp công nghệ.
Hơn 1.000 khách mời là đại diện chính phủ, doanh nghiệp hàng đầu đã quy tụ vào ngày 9 tháng 5 tại Hà Nội nhằm đưa ra các sáng kiến.
Ý tưởng theo định hướng đưa Việt Nam trở thành cường quốc về công nghệ.
Make in Vietnam có nghĩa là sáng tạo tại Việt Nam, làm ra tại Việt Nam, thiết kế tại Việt Nam, sản xuất tại Việt Nam.
Make in Vietnam thể hiện khát vọng xây dựng một nền kinh tế tự cường, thoát bẫy thu nhập trung bình.
Make in Việt Nam không chỉ giúp Việt Nam thịnh vượng mà còn giúp Việt Nam có hòa bình lâu dài và góp phần phát triển ngành công nghiệp quốc phòng hùng mạnh. Ngày 10 tháng 5 năm 2019, Viettel cùng với tập đoàn Ericsson.

Cải cách hành chính của Việt Nam.
Cổng dịch vụ công quốc gia được xây dựng nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân và doanh nghiệp trong việc thực hiện các thủ tục hành chính trực tuyến một cách nhanh chóng, tiện lợi và bảo mật thông tin.
Tính ưu việt của Cổng Dịch vụ Công Quốc gia thể hiện ở việc giảm thiểu tối đa thời gian khai báo thông tin cho người dùng.
Người dân và doanh nghiệp chỉ cần đăng ký một tài khoản tại địa chỉ dịchvucông gov vn để tra cứu thông tin cũng như nộp hồ sơ trực tuyến.
Các thủ tục hành chính và dịch vụ công của các bộ ngành địa phương đều được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Theo lộ trình đến năm 2020, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia sẽ tích hợp tối thiểu 30% các dịch vụ công trực tuyến thiết yếu.
Các năm tiếp theo, mỗi năm sẽ tích hợp thêm 20% dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 của các bộ, ngành địa phương. Ngày 24.
Tháng 6 năm 2019, hệ thống e-cabinet chính thức được vận hành.
với hệ thống e cabinet văn phòng chính phủ có thể tổ chức
Văn phòng Chính phủ có thể tổ chức lấy ý kiến các thành viên chính phủ một cách đơn giản, nhanh chóng.
E-Cabinet khi đưa vào hoạt động sẽ hỗ trợ đắc lực cho các phiên họp chính phủ với đầy đủ các chức năng như.
Cập nhật, quản lý, lưu trữ hồ sơ, tài liệu phiên họp, quản lý phiên họp, từ thành phần, nội dung chương trình, phát biểu, thảo luận, tham gia ý kiến.
Chỉnh sửa dự thảo văn bản, biểu quyết điện tử, có xác thực chữ ký số của các thành viên chính phủ.
Thành viên chính phủ vắng mặt tại phiên họp có thể tham gia ý kiến và biểu quyết điện tử thông qua thiết bị di động.
E-Cabinet cũng bao gồm chức năng hỗ trợ xử lý công việc của chính phủ, quản lý việc gửi phiếu lấy ý kiến của thành viên chính phủ.
Nhắn tin điện thoại SMS, gửi email thông báo đến các thành viên chính phủ.
Các thành phần dự họp chính phủ tự động cảnh báo, nhắc quá hạn cho thành viên chính phủ và bộ phận tham mưu.
Giúp việc khi có nội dung quá hạn cho ý kiến.
Hệ thống e-cabinet là một phương thức làm việc mới, chuyển đổi từ văn bản giấy sang môi trường điện tử.
Sử dụng văn bản điện tử, tạo môi trường làm việc hiện đại, chuyên nghiệp, minh bạch, hiệu quả.
E-Cabinet sẽ giúp cho việc phát triển chính phủ số, hướng tới xây dựng một nền kinh tế số, một xã hội số.
Đầu năm 2019, Bộ Thông tin và Truyền thông đã đề xuất cho phép các nhà mạng di động được cung cấp dịch vụ Mobile Money.
Và chính phủ đã đồng ý cho triển khai thí điểm dịch vụ này.
Theo thống kê hiện nay, hơn 50% dân số Việt Nam chưa có tài khoản thanh toán tại ngân hàng.
Vì vậy, Mobile Money góp phần cung ứng cho nhóm khách hàng không có tài khoản ngân hàng một kênh giao dịch.
Phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt, nhanh chóng và thuận tiện.
Thay vì phải trực tiếp đến các cơ sở của ngân hàng thực hiện giao dịch.
Từ đó góp phần làm tăng tỷ lệ thanh toán không dùng tiền mặt theo chủ trương của chính phủ.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có hai nhà mạng là Viettel và VNPT đã được cấp phép thí điểm Mobile Money. Năm.
Năm 2019 cũng chứng kiến sự bùng nổ không ngừng của các mạng xã hội thuần Việt.
Ngày 23 tháng 7 năm 2019, mạng xã hội Việt Nam mang tên Gapo đã ra mắt.
Gapo xác định tập trung vào cá nhân hóa trải nghiệm người dùng.
Giao diện trang cá nhân sẽ được tự thiết kế theo phong cách riêng của những hình nền, màu sắc tùy biến.
Người dùng có thể thỏa sức sáng tạo không giới hạn để thể hiện thẩm mỹ và bản sắc riêng.
Gapo đặt mục tiêu sẽ có khoảng 3 triệu người dùng vào đầu năm 2020.
trước khi đạt mốc 50 triệu người dùng vào cuối năm 2021.
Đến ngày 16 tháng 9 năm 2019, VC Corp đã ra mắt mạng xã hội Việt Nam mang tên Lotus.
Với phương châm nội dung là vua, Lotus được thiết kế và triển khai theo mục tiêu là mang đến một nền tảng.
Có thể hỗ trợ đắc lực cho các nhà sản xuất nội dung và các cá nhân.
Để bất cứ ai cũng có thể thỏa sức sáng tạo ra những sản phẩm chất lượng, có giá trị và độc đáo.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm 2019, đã có tới 100 nhãn hàng trong nước bị phát hiện quảng cáo xuất hiện trong các clip.
Có các thông tin xấu.
Trên YouTube. Vì vậy, Bộ Thông tin và Truyền thông đã đẩy mạnh việc siết chặt quản lý đối với Google và Facebook.
Chấn chỉnh hoạt động quảng cáo trên các nền tảng.
Bộ Thông tin và Truyền thông khẳng định các doanh nghiệp dù là trong nước hay nước ngoài.
Đều phải tuân thủ luật pháp, thượng tôn pháp luật của nước sở tại.
Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết sẽ sử dụng các biện pháp pháp lý, kinh tế, kỹ thuật.
Để yêu cầu các nền tảng xuyên biên giới như Facebook, Google tuân thủ luật pháp Việt Nam. Cuối năm 2019, đại án.
bộ thông tin và truyền thông cho biết sẽ sử dụng các biện pháp luật của nước sở tại
Đồng. Trong đó có 6.475 tỷ đồng là tiền nhà nước bị thiệt hại khi Mobifone mua AVG và 115 tỷ đồng là tiền lãi của các hợp đồng tiền gửi có kỳ hạn được rút trước hạn để thanh toán cho AVG.
Ngày 28 tháng 12 năm 2019, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã công bố bản án phạt với 14 bị cáo liên quan.
Ngày 25 tháng 11 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên xét xử ông Đặng Anh Tuấn.
Nguyên Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ, tháng 10 năm 2016, thanh tra.
Bộ Thông tin và Truyền thông phát hiện 14 game trên mạng Internet hoạt động có dấu hiệu cờ bạc.
Nên Bộ đã lập đoàn kiểm tra với 5 thành viên.
Theo cáo trạng, ông Đặng Anh Tuấn không những chỉ đạo mà còn nhắn tin yêu cầu người lập báo cáo ghi thêm đề xuất dừng đoàn kiểm tra.
Trong 92 bị cáo liên quan đến vụ đánh bạc nghìn tỷ, có cựu Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát Phan Văn Vĩnh bị kết án 9 năm tù.
Cựu Cục trưởng C50 Nguyễn Thanh Hóa nhận 10 năm tù, Nguyễn Văn Dương bị phạt 9 năm tù, Phan Sào Nam lĩnh 5 năm tù.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại vào những chương trình sắp tới.